Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và gia đình vô cùng thương tiếc báo tin.
Đồng chí Trương Quang Được, sinh ngày 10 tháng 2 năm 1940, quê quán thôn Kim Đồng, xã Cẩm Kim, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Thường trú tại số 1C Đặng Thái Mai, phường Quảng An, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 7, 8, 9, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 9, đại biểu Quốc hội các khóa.
Phó Chủ tịch Quốc hội kiêm trưởng Ban công tác đại biểu khóa 11, trưởng Ban Dân vận Trung ương, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, Đà Nẵng.
Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan, huy hiệu 50 năm tuổi Đảng, Huân chương Hồ Chí Minh, Huân chương Lao động hạng nhất.
Huân chương kháng chiến chống Mỹ, cứu nước hạng ba và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Sau một thời gian lâm bệnh, mặc dù đã được Đảng, Nhà nước, các giáo sư, bác sĩ và gia đình tận tình chăm sóc.
Cứu chữa, song vì tuổi cao, bệnh nặng, đồng chí đã từ trần hồi 8 giờ 37 phút ngày 27 tháng 10 năm 2000.
Tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, hưởng thọ 76 tuổi.
Hơn 60 năm hoạt động cách mạng, đồng chí đã có nhiều đóng góp đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Để tỏ lòng thương tiếc và ghi nhận những công lao cống hiến của đồng chí Trương Quang Được.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Quyết định tổ chức lễ tang đồng chí Trương Quang Được với nghi thức lễ tang cấp nhà nước.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đã quyết định ban lễ tang nhà nước gồm 24 đồng chí.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội làm trưởng ban.
Linh cữu đồng chí Trương Quang Được quàn tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, thành phố Hà Nội.
Lễ viếng đồng chí Trương Quang Được tổ chức từ 7 giờ đến 10 giờ 30 phút thứ ba.
Ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Lễ truy điệu đưa tang hồi 10 giờ 30 phút cùng ngày.
Và sau đó là lễ an táng tại công viên Vĩnh Hằng, xã Vật Lại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.